Tại Hà Nội, Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam đã tổ chức cầu truyền hình trực tuyến giao lưu với Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2.
Đang làm nhiệm vụ tại Nam Sudan nhân dịp đón xuân Canh Tý với chủ đề Hành trình vì hòa bình.
Buổi giao lưu trực tuyến diễn ra trong không khí đầm ấm và chia sẻ khó khăn với các sĩ quan đang thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ.
Khi Tết này không về quây quần bên gia đình.
Các sĩ quan của Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 cũng đã báo cáo tình hình công việc sau 2 tháng làm nhiệm vụ tại Bentiu, Nam Sudan.
Một số bệnh cho người dân tại phái bộ.
Tổ chức vận hành bệnh viện theo đúng quy trình đã được huấn luyện trước khi đi làm nhiệm vụ.
Xúc động hơn nữa, các cán bộ bác sĩ của bệnh viện đã trò chuyện trực tuyến với gia đình, người thân.
Đều thể hiện quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ được giao trong nhiệm kỳ của mình.
Và bày tỏ sự tin tưởng, khẳng định với năng lực chuyên môn, dù hoạt động trong môi trường đa phương, khắc nghiệt với yêu cầu cao trong công việc.
Nhưng chính điều đó đã giúp những người lính mũ nồi xanh rèn luyện, trưởng thành, đủ năng lực đảm đương những vị trí chủ chốt.